Tiếp tục cập nhật ảnh hưởng của bão số 6 và mưa lũ đã làm 8 người mất tích, 3 người bị thương, 118 nhà hư hỏng tốc mái, 840.
Chín hectare lúa bị gãy đổ, 2.525 hectare hoa màu bị thiệt hại.
Điều đáng chú ý là tại Nghệ An, 2.725 nhà bị ngập và trong đó thì 298 nhà ngập sâu trên 70 cm.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Ảnh hưởng của bão số 6 và mưa lũ đã làm 8 người mất tích.
Gồm 5 người tại xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, Quảng Bình, hai ngư dân Bình Định.
Nghệ An, một người đi bắt cá rơi xuống sông bị cuốn trôi, ba người bị thương.
Về nhà, 118 nhà hư hỏng tốc mái, di rời 13 nhà khu vực nguy cơ sạt lở.
Đáng chú ý, ảnh hưởng của mưa lũ đã làm 2.725 nhà tại Nghệ An bị ngập.
Trong đó 298 nhà ngập sâu trên 70 cm phải di rời sen ghép.
Về nông nghiệp, 849 hectare lúa bị gãy đổ, 2.525.
Hectare hoa màu bị thiệt hại, 5.402 con gia súc gia cầm bị chết.
Về giáo dục, 5 điểm trường bị đổ tường rào.
Về giao thông, 54 điểm sạt lở.
Đến sáng ngày 26 tháng 9, còn hai điểm ách tắc giao thông tại km 82 + 300 quốc lộ.
8A tại Hương Sơn, Hà Tĩnh và Phước Sơn, Quảng Nam.
Hiện địa phương đang khẩn trương khắc phục thông tuyến.
Đến sáng ngày 26 tháng 9, Hà Tĩnh, Quảng Bình nước đã rút đi lại được.
Thanh Hóa còn 4 vị trí ngầm tràn.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo